Từ 1,50 m đến 2,50 m. Xin được trở lại với đất liền miền Bắc, lúc này trời khá mát mẻ, nhiệt độ ở vùng đồng bằng Trung Du chỉ khoảng là 23 đến 24 độ.
Còn ở vùng núi phía Bắc thì nhiệt độ nhiều nơi đang thấp dưới mức 20 độ và khiến cho trời có cảm giác rét nhẹ.
Cùng với đó là một lớp sương mù mỏng vẫn đang bao phủ, mang đến một bầu không khí dễ chịu.
Tuy nhiên nắng thì sẽ xuất hiện nhanh chóng và trải dọc suốt từ Bắc Bộ trở vào cho đến tận Thừa Thiên Huế.
Cường độ nắng tương đối mạnh khiến cho nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở hầu khắp khu vực.
Duy trì ở mức 32 ba mươi năm độ.
Cùng với đó, độ ẩm trong không khí giảm thấp, đặc biệt là vào lúc trưa chiều, do vậy gây ra cảm giác khô hanh.
Trái ngược hoàn toàn với trạng thái khô hanh ở các tỉnh miền Bắc thì trong những ngày tới.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thậm chí là cả Tây Nguyên cũng như Nam Bộ tiếp tục có mưa.
Một số nơi có thể có mưa vừa, mưa to với lượng là từ 20 đến 40 mm.
Những cơn mưa được dự báo sẽ tiếp tục diễn ra chủ yếu trong các buổi chiều tối.
Điều đáng lưu ý đó là tình trạng sét đánh, lốc xoáy, gió giật mạnh có thể xảy ra trong các cơn mưa rông.
Để đảm bảo an toàn, bà con tuyệt đối không đi ra ngoài khi có mưa rông mạnh.
Còn khoảng thời gian từ sáng đến 13 giờ chiều trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ trong ngày ở Tây Nguyên là 28 đến 30 độ, còn đối với Nam Bộ sẽ là 30, 32 độ.
Sau đây là dự báo trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.